Vừa bắt giữ đối tượng Tằng Kim Dần, 27 tuổi, ngụ tại huyện Trảng Bom để điều tra về hành vi cướp giật tài sản của người nước ngoài. Vào trưa ngày 20 tháng 2, nữ du khách người Đức chạy xe máy trên quốc lộ 20 hướng từ Lâm Đồng về Đồng Nai.
Quan sát thấy trên gương chiếu hậu của xe có gắn điện thoại di động để xem bản đồ.
Tằng Kim Dần đã vượt lên giật điện thoại rồi bỏ trốn.
Nữ du khách đuổi theo 500 mét thì bị té ngã.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Thống Nhất đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Dần ngay sau đó.
Vào trưa ngày 1 tháng 3, tại khu đất trống thuộc địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 con gà đá.
Số tiền gần 20 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Vào trưa ngày hôm nay, trên tuyến đường Ngô Quyền, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông hy hữu.
Một xe ô tô 4 chỗ đã leo lên hai giải phân cách, đâm vào một xe máy khiến cho người điều khiển xe máy bị thương nặng.
Vào thời điểm trên, xe ô tô biển kiểm soát 43A 15220 đang đỗ trước số nhà 758 Ngô Quyền hướng về cầu sông Hàn.
Thì được chủ nhà yêu cầu đánh xe đi nơi khác.
Chủ xe ô tô đã nhờ một nam thanh niên khác điều khiển xe đi.
Nhưng khi vừa lùi một đoạn, nam thanh niên này đã đánh lái, trồm lên giải phân cách, lao thẳng sang làn đường chính.
Đâm vào một phụ nữ đang điều khiển xe máy lưu thông cùng chiều và tiếp tục leo lên giải phân cách của làn đường ngược lại.

Vụ va chạm bất ngờ khiến cho người điều khiển xe máy bị thương nặng, xe ô tô bị hư hỏng hoàn toàn.
Công an quận Sơn Trà đã khẩn trương có mặt, đưa người bị nạn đi cấp cứu và khám nghiệm hiện trường, điều tiết giao thông trở lại bình thường.
Từ rất nhiều năm nay, tại một số ngã tư trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông cao, gây bức xúc cho người dân khi lưu thông qua đây.
Nguyên nhân là do các phương tiện vận chuyển hành khách thường xuyên dừng đỗ lấn chiếm phần lớn lòng đường.
Cản trở giao thông, dễ dẫn tới những va chạm giao thông gây thiệt hại về người và tài sản.
Tại ngã tư Ao Cá, vô tư dừng, đỗ, đón, trả khách, thậm chí nằm chờ, dàn hàng hai, hàng ba để gom khách cho đủ chuyến.
Đó là những hình ảnh không đẹp nhưng lại có thể thường xuyên bắt gặp tại đây.
Điều đáng nói, đây là cửa bến xe khách Bãi Cháy.
Nhiên, nhiều xe không vào mà ngang nhiên vi phạm đón trả khách sai quy định.
Tại ngã tư Long Tòng cũng diễn ra tình cảnh tương tự.
Các xe sẵn sàng dừng đỗ để đón trả khách, thậm chí chiếm luôn cả một phần đường.
Hơn hết, đây là điểm dừng dành ưu tiên cho xe buýt.
Tuy nhiên, tại đây không kém gì một bến xe khách lưu động.
Người ta cứ bảo là người ta tiện thôi, người ta tiện, tiện đường người ta đi.
Thế không sợ là xe buýt thì bị mất cái chỗ của mình để xe buýt dừng vào ạ? Xe buýt.
Vào thì nói chung người ta vào một lúc rồi người ta lại đi.
Xe buýt vào thì lại phải lé ra chỗ khác.
Thì cứ thế.
Chứ còn bảo chỗ này là nếu ưu tiên được đỗ thì chỉ có xe buýt được đỗ thôi.
Chứ còn các cái xe khác không được đỗ.
Người ta cứ tiện là người ta thả luôn.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân tham gia giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh đã cắm biển cho phép dừng xe buýt như thế này.
Thế nhưng nhiều phương tiện xe khách liên tỉnh đã lợi dụng việc này.
Để bắt khách.
Gây lộn xộn, mất an toàn giao thông.
Để xảy ra tình trạng này không chỉ là lỗi của các bác tài xe khách.
Mà còn do thói quen lười di chuyển, tiện đâu đón đấy của hành khách.
Sẵn sàng chấp nhận chọn lòng đường để đứng, ngồi, đợi xe qua.
Hạ Long đang hướng tới đô thị văn minh hiện đại.
Những bức xúc về giao thông tại những nút trọng điểm như thế này.
Đã đến lúc phải được xử lý triệt để.
Liên quan đến công tác phòng chống cháy nổ.
Phải khẳng định rằng không phải chỉ cho đến khi các vụ cháy nổ xảy ra.
Thì người dân mới được cảnh báo.
Mà thường xuyên mỗi năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ luôn chủ động triển khai công tác tuyên truyền.
Đến từng người dân, cơ quan, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thực tế các vụ cháy xảy ra gần đây cho thấy.
Nguyên nhân chính vẫn đến từ những yếu tố chủ quan.
Sau đây mời quý vị theo dõi phản ánh được thực hiện tại Bạc Liêu.
Tiếp tục cảnh báo về những nguy cơ cháy nổ.
Nhất là trong thời gian cao điểm bước vào mùa hanh khô.
Đây là hiện trường vụ cháy xảy ra vào ngày 23 tháng 2.
Tại gia đình anh Nguyễn Văn Nhã.
Căn nhà cấp 4 từng là nơi che mưa che nắng của năm thành viên trong gia đình.
Giờ đây chỉ còn là đống hoang tàn.
Trưa ngày 23 tháng 2, khi nghe người con của mình hô hoán có cháy.
Anh và người dân xung quanh nhanh chóng chạy lại cứu chữa.
Nhưng do đám cháy quá lớn cộng với thời tiết hanh khô và gió lớn.
Nên chỉ trong 30 phút, căn nhà của anh đã bị thiêu rụi. Cái chăn giữa nhà, cái chăn giữa cửa buồng là bằng nhựa không à, rồi ổ điện cái chăn đó nó dễ bắt cháy, thấy vô ẩm bé ra là lửa trong nhà nó đỏ hết trơn rồi, la lên thì bà con xóm giềng lại tiếp.
Không chỉ riêng gia đình anh Nhã.
Thời gian qua.
Địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra nhiều vụ cháy lớn nhỏ.
Nguyên nhân của những vụ cháy này đa phần là do người dân lơ là, thiếu cảnh giác.
Trong việc sử dụng điện, đốt rác.
Thời tiết khô nóng, gió lớn.
Cộng với sự chủ quan của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chính là điều kiện để các đám cháy dễ dàng bùng phát và lan rộng.
Dân chúng ta sử dụng cái hệ thống điện là không bao giờ là thay thế.
Đó, hư tới đâu sửa tới đó. Đó, những có.
Thậm chí những gia đình đó là xài đó là đường dây điện đó.
Từ khi mà xây dựng nhà đến khi dỡ nhà.
Cũng là không có là đả động tới để kiểm tra.
Cái nguyên nhân thứ hai.
Do là cái thời gian qua là cháy rất nhiều.
Chung là cái người dân là thiếu ý thức về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Nói đây là vấn đề là cái vấn đề đốt cỏ.
Đốt cỏ là phát quang bụi rậm.
Đốt thì bà con chúng ta thì lựa giấc trưa nắng.
Để đốt cho nó cháy nhanh.
Thì cái này ảnh hưởng rất lớn vấn đề.
Để hạn chế hậu quả do cháy nổ gây ra.
Mỗi người dân cần có những biện pháp phòng cháy chữa cháy thiết thực.
Nâng cao hơn nữa ý thức trong vấn đề sử dụng các thiết bị điện.
Cũng như đốt rác vào mùa khô như hiện nay.
Đốt rác thì chúng ta là cần nên.
Cần nên đốt vào là buổi sáng sớm.
Hoặc là buổi chiều.
Tránh vác chưa đi.
Cái thứ hai.
Chúng ta đốt thì chúng ta phải là nên là.
Trông coi.
Cẩn thận, sẵn sàng các phương tiện.
Khi nó có cháy lan, cháy lớn thì chúng ta kịp thời dập ngay.
Khi ra khỏi nhà.
Chúng ta cần nên cúp cầu dao điện. Đó.
Hệ thống điện những cái nào không cần thiết.
Thì bà con đó là nên cúp cầu dao nó đi.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ngành các cấp.
Mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức trong việc phòng cháy chữa cháy.
Đừng vì sự chủ quan bất cẩn của bản thân mà để xảy ra cháy nổ.
Gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của bản thân và những người xung quanh.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định.
Truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Ly Mò Trừ sinh năm.
1980, hộ khẩu thường trú tại xã Pa Vệ Sử, huyện Mường Tè của tỉnh Lai Châu.
Cao 1m53 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày trái.
Đối tượng Lò Thị Me sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m42 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Thào Thị Mảy, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Pha Mu.
Huyện Than Uyên của tỉnh Lai Châu, đặc điểm nhận dạng cao 1m48 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên sau đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ ngày hôm nay xin được kết thúc tại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.